Sáng nay đã diễn ra lễ khai mạc Hội báo Toàn quốc năm 2019 với chủ đề Đổi mới, sáng tạo, trách nhiệm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ khai mạc.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Cùng dự còn có đồng chí Phạm Quang Nghị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Thuận Hữu.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, trưởng Ban chỉ đạo Hội báo Toàn quốc 2019.
Tham dự buổi lễ còn có đại diện các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội, lãnh đạo các cơ quan báo chí, hội viên hội nhà báo các cấp.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa chúc mừng hội báo.
Với chủ đề báo chí Việt Nam đổi mới sáng tạo, trách nhiệm vì lợi ích của đất nước và nhân dân.
Hội báo toàn quốc năm 2019 với tầm vóc và quy mô lớn hơn, nhiều hoạt động phong phú hơn.
Đã thu hút sự tham gia của 85 đơn vị.
Đến từ các cấp hội trong cả nước, các liên tri hội, chi hội ở trung ương, các hội địa phương, các cơ sở đào tạo báo chí.
Hội báo toàn quốc năm 2019 xây dựng hệ thống hình ảnh màu sắc cũng như bố trí sắp xếp từng khu vực khoa học.
Trong khuôn viên rộng và đẹp của Bảo tàng Hà Nội nhằm đạt hiệu quả cao trong việc tôn vinh biểu dương lực lượng báo chí cả nước.
Hội báo còn có nhiều hoạt động có ý nghĩa về chính trị xã hội, nghề nghiệp cho hội viên.
Tạo điểm nhấn đặc sắc về hoạt động nghiệp vụ.
Đó là hội thảo báo chí truyền thông về việc hình thành chuẩn mực văn hóa ứng xử.
Là diễn đàn báo chí cầu nối doanh nghiệp và chính phủ, tọa đàm nhà báo Huỳnh Văn Tiểng với báo chí cách mạng Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Trong thời kỳ đổi mới đất nước vừa qua cũng như thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước hiện nay.
Báo chí và những người làm báo tiếp tục được Đảng và Nhà nước tạo mọi điều kiện.
Để đổi mới hoạt động, nâng cao chất lượng, tiếp tục phát triển theo hướng chuyên nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn luôn đánh giá cao vai trò của báo chí.
Coi báo chí là phương tiện thông tin chủ yếu, là lực lượng xung kích trên mặt trận tư tưởng, văn hóa, là diễn đàn rộng lớn của nhân dân.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư và sự phát triển về công nghệ thông tin và truyền thông.
Đã tác động sâu rộng đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Những xu thế mới trong lĩnh vực thông tin báo chí như tính tương tác trực tiếp, cá nhân hóa thông tin.
Làm thay đổi sâu sắc, mạnh mẽ phương thức hoạt động của báo chí.
Thủ tướng đề nghị cần tập trung tuyên truyền đến nhân dân các vấn đề thời sự.
Bảo đảm đúng chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Thủ tướng nêu rõ, mỗi nhà báo cần thể hiện mạnh mẽ bản lĩnh chính trị, tính cách mạng và chuyên nghiệp.
Vừa kiên định lập trường cách mạng, có tinh thần hội nhập quốc tế, không ngừng trau dồi đạo đức.
Thực hiện nghiêm túc 10 điều quy định về đạo đức nghề nghiệp của người làm báo Việt Nam.
Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường quản lý, chấn chỉnh hoạt động báo chí, mạng xã hội.
Phát huy vai trò, nêu cao trách nhiệm của các cơ quan báo chí, cơ quan chủ quản báo chí.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống suy thoái, tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Chủ động đấu tranh phản bác có hiệu quả đối với các quan điểm sai trái, luận điệu xuyên tạc của thế lực thù địch.
Phản động, phần tử cơ hội và bất mãn chính trị, chống phá Đảng, nhà nước và chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ngay sau lễ khai mạc.
Thủ tướng đã cùng các lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đi tham quan triển lãm.
Ghé thăm gian trưng bày các ấn phẩm của báo Nhân dân.
Thủ tướng nhắc các nhà báo phải nêu cao bản lĩnh và sáng tạo.
Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.